Liên quan đến vụ lật cano ở thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam khiến 13 người tử vong, 4 người mất tích.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh vừa ký ban hành công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Về khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đường thủy đặc biệt nghiêm trọng này.
Để khắc phục hậu quả tai nạn giao thông và không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông tương tự.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân, trưởng Ban An toàn Giao thông tỉnh Quảng Nam.
Chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng của tỉnh huy động mọi phương tiện nhân lực để tìm kiếm.
Cứu nạn người và phương tiện trong vụ tai nạn, bố trí điều kiện tốt nhất về y tế để cứu chữa.
Những nạn nhân bị thương, tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong.
Và các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn, đồng thời tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật trật tự an toàn giao thông đường thủy, khẩn trương điều tra.
Làm rõ nguyên nhân, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm gây ra vụ tai nạn.
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Quảng Nam khẩn trương điều tra xác minh nguyên nhân.
Lưu ý kiểm tra vi phạm về điều kiện kinh doanh trên đường thủy nội địa, nhất là hoạt động.
Chở khách tham quan du lịch trên đường thủy nội địa, siết chặt kiểm soát và xử lý nghiêm.
Đối với hành vi chở quá số người quy định, kể cả xử lý trách nhiệm của chủ phương tiện.
Doanh nghiệp vận tải và doanh nghiệp du lịch khi để xảy ra vi phạm, không để xảy ra các sự việc tương tự.